Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do không còn hình thế gây mưa tác động nên trong 3 ngày tới, mưa rông tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ giảm hẳn.
nhường chỗ cho nắng giáo với mức nhiệt có xu hướng tăng dần.
Ngày đêm giao động từ 25 đến 35 độ, có nơi vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến ít mưa và có nắng nhiều.
Với nền nhiệt cao nhất ngày đạt ngưỡng 32 ba mươi năm độ, có nơi vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng cục bộ.
Như vậy sau nhiều ngày mưa thì trong thời đoạn tới, thời tiết miền Bắc sẽ chuyển tạnh giáo.
Thuận lợi cho các hoạt động thường nhật của người dân.
Lui xuống Trung Bộ, thời tiết nói chung khá tạnh ráo, ít mưa.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nắng nóng có khả năng xuất hiện trở lại.
Với nhiệt độ cao nhất có thể đạt từ 33 đến 36 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây như Quỳnh Lưu, Con Cuông, Nghệ An.
Nhiệt độ có thể xấp xỉ ở ngưỡng 37 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nóng cũng có thể xuất hiện tại một số tỉnh thuộc phía Bắc như Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Với nhiệt độ ban trưa có thể đạt 32 ba mươi năm độ.
Sau đó đến chiều tối mưa rào có thể xuất hiện rải rác tại các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận.
Tuy nhiên chỉ trong thời đoạn ngắn.
Với vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới, gió mùa Tây Nam suy yếu nên chỉ có mưa rải rác.
Riêng ngày 29, do ảnh hưởng của nhiễu động mực 1.500 m nên mưa có thể tăng hơn về lượng.
Trong mưa rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn giao động từ 20 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong ngày 28 và 30 thì cũng chỉ có mưa ở diện vài nơi.
Riêng ngày 29 có thể có mưa rông với lượng khá do ảnh hưởng của nhiễu động mực 1.500 m.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây chưa có nhiều biến động.
Ngày đêm phổ biến từ 24 đến 33 độ.